Thường vụ huyện ủy Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Văn Hân.
Chủ tịch UBND xã Minh Phú để tập trung chỉ đạo giải quyết 18 trường hợp vi phạm trật tự xây dựng trên đất rừng.
Trước đó, đoàn thanh tra công vụ huyện Sóc Sơn đã làm rõ những vấn đề liên quan đến ông Nguyễn Văn Hân.
Trong đó ghi nhận ông Hân còn một số hạn chế khuyết điểm trong thực thi công vụ.
Tại xã Minh Phú hiện có 18 công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Theo kế hoạch, huyện Sóc Sơn sẽ tập trung chỉ đạo hoàn thành việc cưỡng chế 18 trường hợp này trong tháng 11 tới đây.